Tại Hà Nội, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã tổ chức lễ trao tặng giải thưởng Trần Đại Nghĩa năm 2000.
Cho các tác giả có công trình nghiên cứu về khoa học tự nhiên và công nghệ ứng dụng vào thực tế.
Mang lại hiệu quả kinh tế. Tham dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Giải thưởng năm nay được trao cho 10 nhà khoa học là tác giả của bốn công trình.
Nghiên cứu xây dựng quy trình công nghệ sản xuất vaccine cúm gia cầm sắp thai AH5N1 ở Việt Nam.
Nghiên cứu tổ hợp vật liệu đặc biệt phục vụ chế tạo bộ hỗ trợ chiến đấu cho người lính.
Và lõi đạn xuyên động năng 85 mm. Nghiên cứu và phát triển công nghệ xử lý chất thải nguy hại công nghiệp và y tế.
Nghiên cứu chọn tạo giống lúa phục vụ đồng bằng sông Cửu Long.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Giải thưởng Trần Đại Nghĩa được tổ chức không chỉ khẳng định về năng lực nghiên cứu.
Mà còn ghi nhận sự công hiến, nhiệt huyết của các nhà khoa học với tinh thần Trần Đại Nghĩa.
Dám vượt qua khó khăn để khoa học phát triển xây dựng đất nước.